Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga đã long trọng tổ chức meeting kỷ niệm 75 năm ngày thành lập ngành ngoại giao Việt Nam.
Tham dự buổi lễ có đông đảo cán bộ nhân viên đại sứ quán cùng đại diện các cơ quan thông tấn báo chí.
Phát biểu chào mừng kỷ niệm 75 năm ngày thành lập ngành ngoại giao Việt Nam, Đại sứ Ngô Đức Mạnh nhấn mạnh.
Trang sử hào hùng 75 năm của dân tộc Việt Nam in đậm những dấu ấn đóng góp vẻ vang của ngoại giao Việt Nam.
Đại sứ khẳng định, dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh, các thế hệ cán bộ ngoại giao đã không quản ngại gian khổ.
Hết lòng phụng sự cách mạng, phụng sự nhân dân, đóng góp vào công cuộc đấu tranh bảo vệ và phát triển đất nước.
Cũng như nâng cao vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Đại sứ Ngô Đức Mạnh nhấn mạnh, ngày hòa bình lập lại, ngoại giao Việt Nam tham gia tích cực vào công cuộc tái thiết đất nước.
Thúc đẩy đổi mới tư duy đối ngoại, đóng góp cho công cuộc đổi mới và mở cửa.
Phá thế bao vây cấm vận, triển khai công cuộc hội nhập toàn diện của đất nước.
Thời gian tới, Đại sứ quán Việt Nam tiếp tục nỗ lực triển khai sáng tạo, toàn diện và hiệu quả công tác đối ngoại.
Thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống, đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga đi vào chiều sâu, thực chất và hiệu quả.